Sau một thời gian số ca mắc mới COVID-19 tăng cao thì những ngày gần đây số liệu cập nhật đã giảm hơn.
Nhiều người dân cho rằng đây là những tín hiệu tích cực.
Và thậm chí vì thế mà nhiều người đã ra đường mặc cho lệnh cách ly vẫn đang có hiệu lực.
Thực tế thì chúng ta có nên chủ quan hay không khi mà nước ta đang có những tín hiệu tích cực?
Từ số ca mắc mới không cao như trước và so với khu vực.
Chúng tôi đã liên hệ với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế để thông tin tới quý vị rõ hơn về vấn đề này.
Trong những ngày vừa qua, số ca mắc mới đang có chiều hướng giảm nhẹ.
Thậm chí có hai buổi sáng nước ta không ghi nhận ca mắc mới.
Điều này khiến nhiều người dân phấn khởi.
Theo các chuyên gia, kết quả này là những nỗ lực rất lớn từ ngành chức năng.
Tuy nhiên người dân vẫn không nên chủ quan.
Đến thời điểm hiện nay như tôi vừa nói là có lây lan cộng đồng, bởi vì có những cái trường hợp mà dịch chúng ta không biết.
Được cái nguyên nhân mà cái ca bệnh mà nó lây lan nhập vào cái ổ dịch đó từ đâu. Cái thứ hai ấy, chúng ta hiện nay nó là đang cái thời kỳ.
tuy nhiên người dân vẫn không nên chủ quan
điều này khiến nhiều người dân phấn khởi
Biến dịch bệnh còn tiềm ẩn những yếu tố khó lường.
Nguy cơ lây nhiễm vẫn hiện hữu. Và chỉ có làm quyết liệt hơn.